Từ 0 giờ ngày hôm nay 22 tháng 6, Hà Nội cho phép mở cửa trở lại dịch vụ cắt tóc, gội đầu, dịch vụ ăn uống trong nhà với điều kiện đảm bảo phòng chống dịch COVID-19.
Theo ghi nhận của chúng tôi thì các chủ cửa hàng và người dân đều rất hồ hởi đón ngày mở cửa trở lại.
Tuy nhiên, theo chỉ đạo của Bí thư Thành ủy Hà Nội, đó là nới lỏng một số dịch vụ nhưng tuyệt đối không lơi lỏng.
Sau gần một tháng không được thưởng thức cà phê tại quán, nên khi biết thông tin các quán cà phê được phép mở cửa trở lại, hôm nay anh Hoàng Võ Kiên đến quán cà phê quen thuộc để uống cà phê.
Dù thấy vui khi một số dịch vụ được mở cửa trở lại, nhưng anh cũng không khỏi lo lắng trước diễn biến dịch bệnh hiện nay.
Cũng là do dịch bệnh cấm ra quán cà phê. Hôm nay là ngày đầu tiên mà ra uống cà phê là cũng rất là cảm thấy thích.
Dịch bệnh này thì mọi người cần phải tuân thủ theo pháp luật và giữ khoảng cách với mọi người.
Trước áp lực về việc phải thuê mặt bằng kinh doanh thì việc được phép mở cửa trở lại như thế này là niềm vui lớn của các chủ quán hàng ăn uống, dịch vụ cắt tóc.
Theo ghi nhận, trong ngày hôm nay, khách chưa đông nhưng hầu hết các cửa hàng đều có biện pháp đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Như cửa hàng này, dù bàn ngồi rất nhỏ nhưng chủ cửa hàng cũng lắp đặt tấm chắn để phòng dịch.
Hôm nay thì là ngày đầu tiên sau một thời gian dài là mới được trở lại thì chúng tôi rất là phấn khởi. Rất là.
Tuy nhiên là ngày đầu tiên thì khách hàng đến thì cũng chưa đông, với cả mọi người cũng chưa biết được là ngày hôm nay là sẽ được ăn tại quán.
Quán của chúng tôi thì tuy nhỏ nhưng mà chúng tôi cũng vẫn là tuân thủ theo đúng quy định của nhà nước, cũng đầy đủ có vách ngăn, có các trang thiết bị nhân viên rồi có đeo khẩu trang hết, có nước rửa tay, sát khuẩn.
Thực ra là khi quán được mở cửa trở lại, chúng tôi biết được cái lệnh của chính phủ là có cho chúng tôi được hoạt động trở lại thì cảm thấy rất là bản thân rất là vui mừng.
Bởi vì thực ra cái địa điểm cũng như cái mặt bằng của chúng tôi là đã phải chi trả từ tiền từ trước rồi, nên nếu như chúng tôi đóng cửa ngày nào thì sẽ là thiệt hại ngày đấy.
Bản thân chúng tôi cũng rất là mong muốn là dịch bệnh được đẩy lùi để có thể được hoạt động kinh doanh trở lại bình thường.
và chúng tôi cũng bên cạnh đấy là chúng tôi cũng rất là mong muốn là dịch bệnh được đẩy lùi để có thể được hoạt động kinh doanh trở lại bình thường
Đã rất là tuân thủ các biện pháp của nhà nước yêu cầu. Ví dụ như chúng tôi ở đây có vách ngăn này, chị cũng nhìn thấy rồi là yêu cầu các khách hàng ngồi giãn cách.
Theo quy định, hiện nay mới chỉ các cửa hàng ăn uống trong nhà được phép hoạt động trở lại, nhưng vẫn có hàng ăn vỉa hè đã đón khách như thế này.
Hay một số tốp khách dù quán có lắp đặt vách ngăn nhưng lại chọn bàn ngồi không lắp đặt để thoải mái trò chuyện.
Như vậy, bên cạnh niềm vui của chủ quán hàng ăn uống và người dân khi hàng quán được mở cửa.
Trở lại thì vẫn có một bộ phận người dân còn tâm lý chủ quan, lơ là phòng chống dịch.
Và những hành vi này cần được chấn chỉnh để dịch bệnh được kiểm soát và cuộc sống người dân thủ đô sớm được trở lại trạng thái bình thường.